Tại Hòa Bình, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức hội thảo việc thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia nhằm giảm nghèo bền vững trên địa bàn vùng dân tộc thiểu số miền núi, những góc nhìn đa chiều.
Hội thảo có sự tham gia của các bộ ngành, viện nghiên cứu, tổ chức quốc tế và lãnh đạo tỉnh Hòa Bình, Trà Vinh và Gia Lai.
Đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc, trưởng ban giám sát chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, đồng chí Hà Ngọc Chiến nhấn mạnh, những ý kiến tham luận của đại biểu đóng góp rất thiết thực, bổ ích để năm 2019, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững vùng dân tộc thiểu số miền núi giai đoạn
Tại 12 tỉnh. Đoàn giám sát giúp Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá thực trạng công tác quản lý, công tác chỉ đạo, điều hành, tổ chức thực hiện của Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban dân tộc và các bộ ngành, cơ quan, đơn vị, cá nhân trong việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững vùng dân tộc thiểu số miền núi giai đoạn.

Những vấn đề cần sửa đổi, hoàn thiện chính sách pháp luật có liên quan.